Xin kính chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thủ đô ngày mới phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân.
Mở đầu là những tin tức sự kiện nổi bật diễn ra trong tuần qua tại Hà Nội. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Sáng 23 tháng 6, Thành ủy Hà Nội tổ chức hội nghị lấy ý kiến góp ý của các bộ ban ngành, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội trung ương.
Và dự thảo văn kiện Đại hội Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 17, nhiệm kỳ 2020-2025. Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Các ý kiến tại hội nghị đánh giá cao nội dung dự thảo báo cáo đã bao trùm trên các lĩnh vực, đánh giá toàn diện những kết quả đạt được trong nhiệm kỳ qua, thẳng thắn chỉ ra những mặt còn tồn tại hạn chế để từ đó đề ra những giải pháp để khắc phục.
Đồng thời đề nghị Thành ủy Hà Nội xác định lộ trình cụ thể trong việc thực hiện mục tiêu xây dựng thủ đô xứng đáng là trung tâm đầu não chính trị, hành chính quốc gia, trung tâm lớn về văn hóa, khoa học, giáo dục, kinh tế và giao dịch quốc tế, xây dựng thành phố thông minh, đặc biệt xác định rõ nhiệm vụ.
Nhằm tăng cường tiềm lực quốc phòng an ninh trong bất cứ hoàn cảnh nào, giữ vững ổn định chính trị, bảo đảm an ninh và trật tự an toàn xã hội.
Tiếp thu các ý kiến, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ đánh giá đây là những ý kiến tâm huyết, thể hiện trách nhiệm, tình cảm với thủ đô và khẳng định những ý kiến này sẽ góp phần nâng cao chất lượng báo cáo chính trị của Đảng bộ thành phố.

3 tháng 6, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức họp báo thông tin về Hội nghị Hà Nội 2020 hợp tác đầu tư và phát triển, dự kiến tổ chức ngày 27 tháng
Sau 3 năm liên tiếp tổ chức Hội nghị Hợp tác Đầu tư và Phát triển từ năm 2016 đến nay, hội nghị lần này có tính chất quan trọng trong việc thực hiện nhiệm vụ kép của Hà Nội, đó là vừa phòng chống dịch COVID-19, vừa phục hồi, phát triển kinh tế xã hội.
Tại hội nghị này, thành phố Hà Nội sẽ trao quyết định chủ trương đầu tư cho 116 dự án với tổng vốn đầu tư gần 340.000 tỷ đồng, tương đương 15,5 tỷ đô la Mỹ.
Cũng tại hội nghị, dự kiến lãnh đạo thành phố Hà Nội sẽ ký 36 biên bản ghi nhớ hợp tác MOU với các tổ chức doanh nghiệp, nhà đầu tư với tổng giá trị hơn 26 tỷ đô la Mỹ.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng công bố tại danh mục 282 dự án xúc tiến kêu gọi đầu tư với tổng số vốn hơn 483.000 tỷ đồng, tương ứng 21,66 tỷ đô la Mỹ trong 8 lĩnh vực.
Dự kiến hội nghị lần này sẽ có 1.850 đại biểu tham dự, trong đó có 1.200 nhà đầu tư, doanh nghiệp trong nước và nước ngoài. Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản gửi các đơn vị kinh
Tế nông thôn, thúc đẩy xây dựng nông thôn mới trên địa bàn thủ đô. Với số lượng làng nghề của Hà Nội chiếm gần 1/3 làng nghề của cả nước, đây cũng là cơ hội và thế mạnh của các sản phẩm làng nghề thủ đô tham gia OCOP. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi. Thủ đô Hà Nội hiện có 1.350 làng nghề và làng có nghề, chiếm số lượng làng nghề lớn nhất toàn quốc, hội tụ 47 nghề trong tổng số 52 nghề truyền thống của cả nước.
Trong đó có 308 làng nghề, làng nghề truyền thống được Ủy ban nhân dân thành phố công nhận.
Nhiều sản phẩm làng nghề, thủ công mỹ nghệ đã xuất khẩu ra thị trường quốc tế.
Có trên 2.300 sản phẩm nông sản thực phẩm đã gắn mã truy xuất nguồn gốc QR code.
Đây chính là cơ sở tiềm năng lựa chọn sản phẩm để hoàn thiện, đánh giá phân hạng và dự thi sản phẩm ô cốp đối với thành phố Hà Nội.
Có thể nói cái sản phẩm làng nghề thì đã gắn bó với các địa phương trên địa bàn thành phố Hà Nội rất nhiều năm nay.
Chính vì vậy cho nên là vấn đề cái chất lượng sản phẩm.
Thứ hai, thương hiệu của sản phẩm cũng đã đi vào trong lòng của người dân, người tiêu dùng trong nước và quốc tế.
Chính vì vậy cho nên khi tham gia vào cái chương trình OCOP thì những cái lợi thế cạnh tranh của cái sản phẩm làng nghề.
Đó hơn tất cả những sản phẩm mới tham gia vào cái chương trình.
riêng năm hai nghìn
Năm 2019, thành phố Hà Nội đã có 18 trên 30 quận huyện thị xã triển khai đánh giá, phân hạng sản phẩm ô cốp.
Cụ thể về đánh giá phân hạng sản phẩm cấp huyện, có 301 hồ sơ sản phẩm đạt yêu cầu dự thi cấp thành phố.
Đối với kết quả đánh giá, phân hạng sản phẩm cấp thành phố đã đánh giá phân hạng tổng số 301 sản phẩm.
Trong đó có 6 sản phẩm tiềm năng 5 sao, 207 sản phẩm 4 sao, 88 sản phẩm 3 sao, đạt 100,3%.
2019. Trong toàn cái làng nghề Bát Tràng.
Thì rất nhiều đơn vị là hiện nay là đã có một cái phấn đấu để mà tham gia đạt được cái chất lượng hàng OCOP.
Vì cái quan điểm của các đơn vị và các hộ gia đình.
Thì người ta cũng rất mong muốn để được tham gia cái việc này.
Những cái sản phẩm mà người dân đang quyết liệt và thực hiện.
Đây là cái sự sống còn của sản xuất.
Cho nên là người người nhà nhà.
Người ta đang hướng tới là làm chuẩn cái sản phẩm.
Về hàng hóa của mỗi một hộ gia đình cũng như một công ty.
Để người ta đảm bảo được vào được thị trường.
Cái chương trình mà Hà Nội xây dựng gọi là cái chương trình OCOP.
Thì bản thân chúng tôi là trong làng nghề.
Thì chúng tôi cũng thấy cũng rất là ủng hộ.
Và tôi cũng nghĩ là đây là cái thành phố cũng rất là quan tâm đến những làng nghề truyền thống.
Và để đưa những các cái sản phẩm.
Làng nghề không những là Vạn Phúc và nhiều những các cái làng nghề truyền thống của Hà Nội.
Cũng là những các mặt hàng nổi tiếng của Hà Nội.
Cũng như là cái tự hào của người Hà Nội và của Việt Nam đưa vào cái chương trình OCOP.
Trước hết là để quảng bá những các cái sản phẩm tinh hoa của Hà Nội đến với bạn bè quốc tế.
Cũng như là đông đảo bà con trong nước và nước ngoài để biết được rộng hơn những các cái sản phẩm của Hà Nội.
Cũng như là khách hoặc là bà con Việt kiều ở nước ngoài về mà muốn dùng cái sản phẩm của Hà Nội.
Thì cũng đấy cũng là một cái mà tôi thấy cũng là rất là tốt.
Dù triển khai muộn hơn so với các tỉnh thành phố khác, nhưng Hà Nội phấn đấu phát triển, nâng cấp.
Hoàn thiện và tổ chức đánh giá xếp hạng từ 800 cho đến 1.000 sản phẩm đạt các tiêu chí của ô cốp.
Trong đó có từ 500 sản phẩm tham gia được đánh giá và xếp hạng sản phẩm cấp thành phố.
Năm sản phẩm được tham gia đánh giá và xếp hạng sản phẩm cấp quốc gia.
Theo quy định. Ngoài triển khai thực hiện hai mô hình làng nghề gắn với du lịch tại làng nghề Vạn Phúc.
Quận Hà Đông và Bát Tràng, huyện Gia Lâm. Hà Nội còn nâng cấp phần mềm hệ thống truy xuất nguồn gốc.
Thực phẩm nông lâm thủy sản của thành phố hn.check.net.vn, trang điện tử nôngthônmớihanội.gov.vn.
Để phục vụ công tác quản lý nhà nước và kết nối cung cầu các sản phẩm ô cốp Hà Nội.
Chương trình OCOP này là một chương trình rất thiết thực và nó mang lại hiệu quả rất lớn.
Đối với các cơ sở sản xuất kinh doanh ở trên địa bàn, cho nên là chúng tôi vẫn luôn luôn chủ động.
Và luôn luôn thực hiện các cái biện pháp để tuyên truyền cũng như là hướng dẫn các chủ thể sản.
Xuất thuộc các sản phẩm thuộc 6 nhóm mà chương trình OCOP đã quy định để tham gia chương trình.
Thì năm 2020 này thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục tuyên truyền cũng như là mời các chủ thể tham gia.
Thì theo số liệu đến thời điểm.
Hiện nay thì đã có một số chủ thể đăng ký tham gia để đánh giá phân hạng sản phẩm OCOP của quận Hà.
Đông, với tổng số sản phẩm ở đây rơi vào tầm khoảng hơn chục sản phẩm. Thì kế hoạch là chúng tôi sẽ.
Tiếp tục phối hợp với văn phòng điều phối chương trình nông thôn mới thành phố Hà Nội để hướng dẫn.
Các chủ thể này hoàn thiện hồ sơ theo quy định của chương trình OCOP và dự kiến là tầm khoảng tháng 8.
Đến tháng 9 năm nay thì chúng tôi sẽ họp hội đồng đánh giá sản phẩm OCOP của quận để đánh giá phân.
Hạng sản phẩm OCOP trước khi hoàn thiện hồ sơ để trình Hội đồng đánh giá phân hạng sản phẩm của thành phố.
Sau khi phát triển chương trình ô cốp tại Hà Nội, nhiều địa phương như tìm thấy một con đường phát.
Triển mới cho các sản phẩm đặc trưng của mình. Chương trình OCOP sẽ góp phần thúc đẩy, phát huy sáng.
Tạo cho các doanh nghiệp, hợp tác xã và người dân, đồng thời tạo điều kiện để các loại hình kinh tế ở khu.
Nông thôn phát triển, nhất là các hợp tác xã, doanh nghiệp vừa và nhỏ. Đây cũng là cơ hội tốt.
Để đưa khoa học công nghệ vào sản xuất, từng bước hiện đại hóa nông nghiệp, nông thôn, tăng cường liên kết.
Theo chuỗi giá trị.

Chống cây xanh trên địa bàn thành phố trước mùa mưa bão. Mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận của chúng tôi. Hệ thống hàng trăm nghìn cây xanh hàng ngày tỏa bóng mát, nhất là trong những ngày hè oi bức, đã trở thành một nét riêng của đô thị Hà Nội.
Tuy nhiên, cũng vào mùa hè, khi điều kiện khí hậu biến đổi ngày càng phức tạp, cây xanh ở thủ đô còn phải chống chọi để đứng vững qua mùa giông gió.
Để giảm nỗi lo cây đổ, cành gãy và giảm thiệt hại cho hệ thống cây xanh trong mùa mưa bão, an toàn cho nhân dân, hàng năm thành phố đều có kế hoạch cắt tỉa hệ thống cây xanh.
Đối với công tác cắt sửa chặt hạ cây trên địa bàn thành phố Hà Nội thì chúng tôi thực hiện thường xuyên, chứ không phải là trước mùa mưa bão thì chúng tôi mới thực hiện.
Ngay trong quý 4 của năm 2019 thì chúng tôi đã có kế hoạch rà soát để thực hiện công tác cắt sửa, chặt hạ, thay thế những cái cây đô thị trên địa bàn thành phố.
Và chúng tôi cố gắng rằng là trước tháng 6 năm 2020, chúng tôi sẽ cơ bản là rà soát và thực hiện cái công tác chặt hạ, thay thế hoặc cắt sửa.
Biệt, bảo vệ cây xanh, gia tăng sức chống đỡ cho cây cũng không chỉ thực hiện theo kế hoạch mà cần chuẩn bị lực lượng ứng trực, xử lý các sự cố đột xuất, luôn ưu tiên can thiệp trước những cây nghiêng nguy hiểm, cây mọc lệch tán, cây có cảnh sâu mục.

Bên cạnh việc chủ động rà soát, thực hiện cắt tỉa, chằng chống những cây xanh có nguy cơ gây mất an toàn, các đơn vị chức năng của ngành xây dựng còn lập kế hoạch ứng trực, sẵn sàng xử lý các sự cố đột xuất, giải tỏa cây gãy đổ sau mưa bão, bảo đảm phân luồng giao thông, hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa bão gây ra.
Mỗi người cũng cần nâng cao ý thức bảo vệ cây xanh nói chung, phát hiện, cảnh báo cho địa phương, ngành chức năng những trường hợp cây nguy hiểm để xử lý kịp thời, ngăn ngừa cây gãy đổ, giữ an toàn cho bản thân và cộng đồng.